Tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức chương trình gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến trong phòng chống tội phạm ma túy với chủ đề.
Giữ cho cuộc sống bình yên. Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới tham dự chương trình.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát điều tra về tội phạm về ma túy cùng các lực lượng chuyên trách của bộ đội biên phòng.
Hải quan và cảnh sát biển đã vượt qua nhiều chông gai, khó khăn, thử thách và cả những hy sinh mất mát để phá thành công hàng nghìn chuyên án ma túy.
Góp phần đem lại bình yên cho nhân dân.
Chương trình đã biểu dương tôn vinh 132 đại biểu điển hình tiên tiến có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phòng chống tội phạm ma túy trên toàn quốc.
Đặc biệt, đây là dịp để tri ân và vinh danh 22 cán bộ, chiến sĩ và quân chúng nhân dân đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ phòng chống ma túy, đem lại bình yên cho cuộc sống.